Chậm tiến độ chạy thử khoảng 11 tháng so với kế hoạch được Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh hồi tháng 2 năm 2015.
Nguyên nhân của việc lùi kế hoạch chạy thử và kế hoạch chạy thử sẽ được tiến hành vào khi nào?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.